Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu ngày 25 tháng 11, các đơn vị phải thông luồng một chiều hướng đi thành phố Hồ Chí Minh ra phao số 0 của Vũng Tàu.
Đây là yêu cầu bắt buộc để thông tuyến vận tải đường thủy sau vụ chìm tàu trên sông Lòng Tàu vào ngày 19 tháng 10 vừa qua.
Đồng thời, việc trục vớt cần phải được thực hiện khẩn trương để giải phóng toàn bộ luồng trước ngày 15 tháng 12.
Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm và các đơn vị liên quan phải tăng cường giám sát, đốc thúc để công tác trục vớt được nhanh chóng và an toàn.
Đến thời điểm này, các vấn đề liên quan đến sự cố tràn dầu đã được xử lý tốt và chưa ghi nhận bất cứ tác động nào liên quan đến vấn đề này.
Cách đây gần một tháng, vào ngày 19 tháng 10, tàu Vietsun Integrity chở theo gần 300 container đã bị chìm trên sông Lòng Tàu.